Công an tỉnh Thái Nguyên vừa bắt giữ đối tượng Đồng Văn Hiệp tức Hiệp Gà bị truy nã về hành vi cố ý gây thương tích.
Khi hắn đang lẩn trốn tại huyện Văn Lâm của tỉnh Hưng Yên.
Vào khoảng 10 giờ ngày 25 tháng 4, do tranh chấp trong việc mua bán cát, Đồng Văn Hiệp cùng khoảng 30 đối tượng khác.
Đi xe mô tô và ô tô mang theo súng bắn đạn hoa cải, dao, tuyếp nước, gậy xông vào khu bãi cát của anh Đỗ Văn Thưởng.
Ở xã Lâu Thượng, huyện Võ Nhai ném gạch đá làm hư hỏng một số tài sản của gia đình anh Thưởng.
Và làm anh Nông Văn Nhân bị thương. Ngay sau khi gây án, đối tượng đã bỏ trốn khỏi địa phương.